Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA đã thực sự mở ra cánh cửa mới cho mặt hàng thủy sản.
Giúp cho các sản phẩm cá ngừ đứng vững tại thị trường quốc tế, trong đó có thị trường EU.
Song để các sản phẩm được xuất khẩu sang EU một cách thuận lợi.
Nghề cá phải đáp ứng đầy đủ các quy trình, quy định từ thị trường khó tính này.
Do đó thay đổi cải thiện cách khai thác sao cho phù hợp hướng đến xây dựng sản phẩm đạt chuẩn là điều cần làm hiện nay.
Cải thiện quy trình từ khai thác, thu mua, chế biến và xuất khẩu cũng như xây dựng và hoàn thiện các chính sách quản lý nghề cá.
Hiệp hội Cá ngừ Việt Nam kỳ vọng sẽ đưa sản phẩm cá ngừ đạt chứng nhận nhãn sinh thái MSC vào năm hai nghìn hai mươi.
Đây được xem là tấm vé thông hành quan trọng để đưa sản phẩm cá ngừ Việt Nam vươn tầm thế giới mà không bị vướng vào rào cản thương mại.
Hiện nay là chúng ta hội nhập rồi, cho nên là chúng ta phải cải thiện là cái nghề khai thác của chúng ta.
Nó phù hợp với cái hội nhập với cái.
Của thế giới, tức là chúng ta có cái Hiệp hội Trung Tây Thái Bình Dương là người ta đưa ra những cái quy định để chúng ta là vừa khai thác vừa bảo vệ cái nguồn lợi.
Thì cái đó là cái thách thức đối với ngư dân Việt Nam, nhưng mà cũng đồng thời là tạo điều kiện để chúng ta hòa nhập tốt hơn.
Với mục tiêu đó, Hiệp hội Cá ngừ Việt Nam cùng với các thành viên tham gia dự án đã lên kế hoạch triển khai hết sức chi tiết.
Kêu gọi sự vào cuộc của tất cả các thành phần trong chuỗi khai thác, chế biến lẫn tiêu thụ.
Liên quan đến chuỗi sản xuất mà khai thác bền vững.
Đánh bắt bền vững, rồi nâng cao giá trị trong cái chuỗi khai thác cá ngừ.
Thì đơn vị chúng tôi cũng đã tham gia ngay từ đầu.
Và cũng làm rất là nhiều cái chương trình cùng với các cái hiệp hội như VASEP tuyên truyền.
Rồi cũng đầu tư máy móc thiết bị, đầu tư tàu để hỗ trợ cho ngư dân là mình mua mình mang về mình chế biến luôn trong cái chuỗi.
Đến khi cung ứng ra cho nước ngoài thì cái chất lượng của cá nó tốt hơn rất là nhiều so với cách đánh bắt hồi trước đây của ngư dân mình.
Việc cải thiện nghề cá ngừ vằn hướng đến nhãn sinh thái MSC.
Là bước khởi đầu hết sức quan trọng.
Sẽ đẩy nhanh tiến trình khắc phục thẻ vàng, mở ra cơ hội cho nhiều sản phẩm thủy sản khác của Việt Nam.
Khẳng định chất lượng, an toàn và minh bạch trên thị trường thế giới.